Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, liên quan đến sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm, vào chiều tối ngày hôm qua.
Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bắt tạm giam ông Đặng Việt Hà, Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cả nước hiện có 33 trung tâm đăng kiểm tạm dừng hoạt động, trong đó có 29 đơn vị dừng để phục vụ công tác điều tra.
Bốn trung tâm còn lại dừng hoạt động do gặp vấn đề về nhân sự, không đủ điều kiện phòng cháy chữa cháy.
Kiểm định viên bị tạm đình chỉ và bị thu hồi đất.
Các trung tâm đặt tại 13 tỉnh thành phố, trong đó nhiều nhất là ở Hà Nội với 11 đơn vị, thành phố Hồ Chí Minh 10 đơn vị.
Việc dừng hoạt động hàng loạt đã gây quá tải ở những trung tâm đăng kiểm còn lại tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương lân cận.
Có đến 3 tiền án về các tội cướp tài sản và tàng trữ trái phép chân ma túy.
Đang được hoãn thi hành án để chữa bệnh tại địa phương.
Lợi dụng việc này, đối tượng Nguyễn Anh Tú, trú tại huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La lại tiếp tục móc nối để bán lẻ ma túy.
Tú là đối tượng có liên quan trong vụ án ma túy vừa được khám phá vào ngày hôm qua.
Cụ thể tại khu vực cổng trường tiểu học xã Triềng Ly thuộc thị trấn Thuận Châu, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh bắt quả tang Lò Văn Mạnh có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đồng thời khám xét nơi ở của đối tượng Nguyễn Anh Tú.
Vật chứng thu giữ là 89 viên ma túy tổng hợp, heroin, một khẩu súng hơi, 76 viên đạn, ba con dao và 2 triệu đồng tiền mặt.
Cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Lê Nguyễn Tài Đức trú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, đối tượng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vừa chấp hành xong án phạt tù vào tháng 5 năm ngoái lại tiếp tục bị công an huyện Châu Thành bắt tạm giam về hành vi trộm tài sản. Đêm
9 tháng 12 đi qua một dãy quán ăn trên địa bàn ấp mới xã Long Định, huyện Châu Thành.
Đức phát hiện quán của chị Thu không khóa cửa, chủ quán lại đang ngủ say.
Nên đã lẻn vào quán trộm một xe mô tô, một đồng hồ đeo tay và hai điện thoại di động rồi tẩu thoát.
Sau khi trộm được tài sản, Đức nhờ bạn đem bán xe được 3,5 triệu.
Sau đó Đức cùng bạn tiếp tục tìm chỗ bán điện thoại di động thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Chỉ trong một đêm, đối tượng đã gây ra 4 vụ cướp tài sản tại các cửa hàng tiện lợi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhưng cũng ngay trong buổi sáng cùng ngày, lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Thanh Xuân đã đấu tranh bắt giữ thành công đối tượng gây án.
Đây là lời cảnh tỉnh công tác bảo vệ còn lỏng lẻo sơ hở tại các cửa hàng tiện lợi trong hoạt động kinh doanh, đặc biệt là kinh doanh về đêm.
Đây là đoạn hình ảnh từ camera cửa hàng tiện lợi trên phố Lương Thế Vinh, phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm ghi lại.
Thời điểm khoảng 3 giờ sáng ngày 10 tháng 1, nam thanh niên điều khiển xe máy, đội mũ bảo hiểm, bịt kín mặt vào cửa hàng tiện lợi.
Tại đây, đối tượng dùng dao nhọn đe dọa nhân viên bán hàng, yêu cầu mở két cướp tài sản rồi tẩu thoát.
Trên đường tẩu thoát từ cửa hàng này, đối tượng liên tiếp gây ra ba vụ cướp khác. Khi bị cướp thì em cũng.

Các trinh sát đã xác định được đối tượng gây án là Đặng Đình Tuyến, sinh năm 1991, chú xã Ngọc Hòa, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Công an quận Thanh Xuân xác định trong vòng chưa đầy 2 tiếng, Tuyến đã gây ra 4 vụ cướp, lấy đi hơn 15 triệu đồng và 3 điện thoại.
Ngoài ra, Tuyến còn khai nhận đã thực hiện một vụ cướp và một vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn quận Thanh Xuân.
Qua cái việc mà bắt giữ đối tượng và qua những cái lời khai của đối tượng cũng như là thu thập tài liệu ở cái hiện trường.
Thì thấy rằng các đối tượng gây án là một là về cái nhân thân đối tượng thì là đã có tiền án tiền sự.
Thứ hai nữa là có tiền sử sử dụng về ma túy đá, nên có biểu hiện của cái việc mà ngáo.
Chính vì vậy là đối tượng sử dụng hung khí là cái loại dao bầu.
Cái việc mà đối tượng gây án nếu gặp sự chống cự của những nhân viên bán hàng.
Thì rất dễ gây ra là những cái hành vi mà giết cướp cũng như là những cái vụ trọng án xảy ra ở trên địa bàn.
Hàng loạt vụ cướp do đối tượng Đặng Đình Tuyến gây ra tiếp tục cho thấy công tác phòng ngừa, bảo đảm an ninh tại các cửa hàng tiện ích còn lỏng lẻo và chưa được quan tâm đúng mức.
Các cửa hàng này đều hoạt động kinh doanh 24 trên 24 giờ, nhưng hầu hết là không có bảo vệ mà chỉ có nhân viên bán hàng.
Do đó các đối tượng dễ dàng thực hiện hành vi phạm tội.
Riêng đối với cả các cửa hàng tiện lợi được bán hàng ban đêm là 24/24 thì hiện nay thì các cửa hàng này.
Cái lực lượng bảo vệ gần như là không có, tức là vào ban đêm là không sử dụng cái lực lượng bảo vệ.
Và hai nữa là cái nhân viên thì cũng rất nhiều các cửa hàng để người ta chỉ sử dụng một nhân viên nữ cho cái việc bán hàng.
Thì cái điều này là cũng tạo rất sơ hở cho cái việc mà các đối tượng lợi dụng cái sơ hở này để thực hiện cái việc gây án.
Việc tổ chức điều tra truy xét và bắt giữ đối tượng chỉ sau vài giờ gây án đã cho thấy tinh thần đấu tranh quyết liệt.
Hiệu quả với tội phạm của công an quận Thanh Xuân.
Đây cũng là tinh thần chung của lực lượng công an nhân dân trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an toàn cho nhân dân đón Tết Nguyên đán Quý Mão hai nghìn hai mươi bốn.
Đại diện Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Nam cho biết trên đoạn đường Hồ Chí Minh qua địa phận tỉnh Quảng Nam.
Vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến ba người tử vong tại chỗ.
Hơn 7 giờ sáng qua, xe tải biển Đắk Lắk chở hàng nông sản chạy hướng Kon Tum đi Hà Nội.
Trên xe có anh Lê Đình Quân, Nguyễn Văn Hoàng cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk và Lê Trọng Tuấn chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Khi đến đoạn cua qua thôn Lao Mưng, xã Phước Xuân, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam, xe tải mất lái lao sang bên đường.
Đâm vào ta luy dương. Chiếc xe sau đó bị lật nghiêng nằm trên mương thoát nước, cabin đập mạnh vào tường bê tông.
Tại hiện trường, đầu xe bẹp rúm, nhiều mảnh vỡ vương vãi khắp nơi, ba người mắc kẹt trong cabin tử vong.
Đến 12 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đưa được ba thi thể ra ngoài, song chưa xác định được ai là người cầm lái.
Nguyên nhân tai nạn đang được làm rõ.
Công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La vừa phát hiện thu giữ hàng nghìn hộp mứt Tết không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đang trên đường vận chuyển đến tay người tiêu dùng.
Công an huyện Mai Sơn phát hiện ông Phạm Lưu Huỳnh, trú tại phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La.
Vận chuyển hàng không rõ nguồn gốc, thu giữ 940 hộp mứt Tết và một xe ô tô.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an tiến hành kiểm tra tại cửa hàng tạp hóa Nam Ngát do ông Luyện Văn Nam làm chủ.
Có 4 nhân công đang đóng gói các loại bánh kẹo không rõ nguồn gốc xuất xứ để bán đổ cho các xe hàng đem đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ tại xưởng gồm 797 hộp mứt bánh kẹo thành phẩm, 430 kg bánh kẹo mứt rời.
Vụ việc đang được công an huyện Mai Sơn tiếp tục điều tra xác minh làm rõ để xử lý theo quy định.
Còn tại Hà Giang, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang đã phát hiện bắt giữ một vụ vận chuyển hàng hóa nhập lậu không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Khoảng 1 giờ sáng qua tại thị trấn Yên Bình, huyện Quang Bình, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Giang phát hiện xe ô tô tải do Vàng Văn Núi trú tại Hà Giang điều khiển.
Trên xe chở 10 thùng bia, 180 thùng hạt hướng dương, 670 kg xúc xích, chả mực, củ cải muối cùng nhiều loại gia vị có nhãn mác Trung Quốc. Thời điểm kiểm tra.
Lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số hàng và khai nhận được thuê vận chuyển từ thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đến tỉnh Hà Giang để giao cho khách. Vụ việc đang được xác minh.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng Vũ Thị Oanh, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 1, thị trấn Phố Lu, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có sẹo chấm ở đầu lông mày trái.
Và đối tượng Đảng Phù Cản, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại bản Huổi Hốc, xã Nậm Kè, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội là đối tượng Tạ Viết Dũng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Sơn, xã Hoàng Văn Thụ, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.